Thưa quý vị, trong không khí hân hoan của Ngày Phụ nữ Việt Nam 20 tháng 10.
Cũng có những người phụ nữ được mệnh danh là những bông hồng thép.
Đang mang trên mình sắc phục công an nhân dân.
Vẫn đang miệt mài trên cuộc chiến phòng chống tội phạm.
Vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Và quý vị sẽ cùng chúng tôi gặp gỡ một bông hồng thép như thế.
Một nữ trinh sát thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Hà Nội.
Tám bánh heroin, 6.582,62 gam ma túy tổng hợp.
88 túi chứa các viên ma túy tổng hợp, 2 cân điện tử.
Cùng một số đồ vật liên quan là tang vật của vụ án ma túy.
Được triệt phá năm 2019 tại Hà Nội.
Các đối tượng trong đường dây mua bán lần này được nhận định.
Đều là những nhân vật cộm cán.
Lợi dụng Hà Nội là địa bàn rộng.
Các đối tượng chuẩn bị cả cân tiểu ly để cân bán lẻ.
Và thuê những trung cư cao cấp để che mắt cơ quan chức năng.
Tuy nhiên, những mánh khóe đó cũng không thể qua mắt được.
Trung tá Đinh Thị Huyền Diệu và các cán bộ trinh sát.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm ma túy Công an thành phố Hà Nội.
Là nữ trinh sát duy nhất có 15 năm gắn bó.
Với đội phòng ngừa đấu tranh chống tội phạm.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội.
Trung tá Đinh Thị Huyền Diệu.
Không thể nhớ mình và các đồng đội đã tham gia.
Bao nhiêu vụ án, bắt giữ bao nhiêu đối tượng.
Hoạt động phạm tội về ma túy.
Mỗi lần truy bắt tội phạm cũng là lần.
Chị và đồng đội phải đối diện với hiểm nguy.
Nhưng với bản tính quyết đoán.
Và tinh thần đấu tranh không khoan nhượng với tội phạm.
Khát khao giữ bình yên cho nhân dân.
Đã giúp người chiến sĩ công an nhân dân.
Vượt qua mọi thử thách.
Thực ra thì vất vả thật đấy.
Nhưng mà với cái nhiệt huyết của mình.
Đã vào ngành công an.
Thì bao giờ cũng được rèn luyện về.
Phẩm chất, năng lực cũng như là chính trị.
Và các cái tố chất.
Để làm một người công an.
Thì chúng tôi là đều.
Phấn đấu hết sức mình.
Để hoàn thành cái nhiệm vụ của mình.
Chí là nữ nhưng mà rất năng nổ.
Nhiệt tình, không ngại khó ngại khổ.
Không ngại hiểm nguy, gian khó.
Mà đồng chí sẵn sàng nhận bất cứ.
Các nhiệm vụ được giao.
Người cán bộ mà phải nói là.
Có một cái tư cách đạo đức rất là tốt.
Lối sống rất trong sáng và giản dị.
Khi bắt tay vào phá án.
Ở người nữ trinh sát ấy.
Dường như không còn khái niệm về giới tính.
Chị luôn hết mình với công việc.
Hóa thân vào những vai diễn khác nhau.
Để hoàn thành nhiệm vụ.
Chồng cũng trong lực lượng công an cũng phải trực.

Con cái thì nhỏ, bố mẹ thì ở dưới quê.
Là cũng rất vả.
Nhưng mà công việc của mình đòi hỏi.
Phải như thế, mình phải khắc phục vượt qua thôi.
Không có sự lựa chọn.
Cố gắng thôi.
Tôi cho rằng với một người phụ nữ.
Và cái bản lĩnh như thế.
Phải nói rằng là.
Kể cả nam giới.
Nhiều người cũng chưa chắc đã có bản lĩnh.
Như là đồng chí Diệu này.
Địa bàn nơi chị công tác.
Những tụ điểm phức tạp về ma túy đã dần bị triệt xóa.
Mở ra cuộc sống bình yên mới.
Sau 15 năm công tác.
Trung tá Đinh Thị Huyền Diệu.
Nhận được nhiều bằng khen, giấy khen.
Nhưng đối với chị, phần thưởng lớn nhất.
Chính là sự đồng tình ủng hộ của người dân.
Những cuộc điện thoại hay lời động viên.
Của quần chúng nhân dân là nguồn cổ vũ.
Sức mạnh lớn lao.
Giúp chị và đồng đội chiến thắng.
Trên mặt trận đấu tranh với cái chết trắng.